Tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng đoàn Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội.
Đảng đoàn Quốc hội đã họp cho ý kiến về đề án bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Liên quan đến một số vấn đề lớn của đề án, dự kiến trong điều kiện bình thường.
Ngày bầu cử là ngày Chủ nhật 23 tháng 5 năm 2021. Về cơ cấu đại biểu Quốc hội.
Theo quy định, Quốc hội khóa 15 có không quá 500 đại biểu, trong đó dự kiến phấn đấu có.
Đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách, chiếm khoảng 40% tổng số đại biểu.
Bảo đảm có ít nhất 35% tổng số người trong danh sách chính thức.
Những người ứng cử đại biểu Quốc hội là phụ nữ, ít nhất 18% là người dân tộc thiểu số.
Đồng thời cũng cần bảo đảm việc giảm hợp lý số lượng đại biểu Quốc hội kiêm nhiệm công tác.
Ở các cơ quan hành pháp, bảo đảm tỷ lệ hợp lý giữa lãnh đạo, ủy viên thường trực.
Chuyên trách của Hội đồng Dân tộc và các ủy ban của Quốc hội theo đúng định hướng.
Tại nghị quyết số 18 của hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Trên cơ sở các ý kiến thảo luận tại cuộc họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đề nghị Ban chỉ đạo xây dựng đề án khẩn trương nghiên cứu, tiếp thu các ý kiến của tập thể.
Đảng đoàn Quốc hội để sớm hoàn thiện đề án, kịp thời trình các cơ quan có thẩm quyền xem xét cho ý kiến.